Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban chỉ đạo điều hành giá của Chính phủ đã chủ trì cuộc họp đánh giá tình hình trong 6 tháng đầu năm và phương hướng điều hành trong những tháng còn lại của năm 2000.
Tại buổi họp, các báo cáo đều cho rằng diễn biến chỉ số giá tiêu dùng CPI 6 tháng đầu năm biến động tương đối sát với dự báo trước đó của các cơ quan liên quan.
Theo đó, tại phiên họp ngày 29 tháng 5 của Ban chỉ đạo, nhóm giúp việc dự báo CPI tháng 6 tăng khoảng 0,43 đến 0,85% và thực tế CPI tháng 6 chỉ tăng.
0,61%. Nguyên nhân là do trong nửa đầu năm 2018, chủ yếu xuất phát từ yếu tố thị trường, hầu như không có yếu tố tăng giá mới xuất hiện từ công tác điều hành của chính phủ.
Trước tình hình lạm phát có dấu hiệu tăng cao, Chính phủ đã chỉ đạo không tăng giá điện trong năm nay.
Giữ ổn định.
Các mặt hàng do nhà nước định giá trong tháng 6, tiếp tục rà soát để đẩy nhanh các mặt hàng có khả năng giảm, giá thuốc, giá vật tư y tế thông qua đấu thầu, quyết liệt triển khai biện pháp bình ổn giá các mặt hàng có xu hướng tăng cao.
Phát biểu tại buổi họp, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhận định lạm phát tháng 6 năm 2018 không có gì bất thường.
Nếu loại trừ yếu tố giá thịt lợn tăng mạnh nhất thì lạm phát tháng này chỉ tăng 0,27%, có thể coi là mức tăng lạm phát của tháng thấp nhất từ trước.
Ở đây không có yếu tố lạm phát theo chu kỳ hay do điều hành vĩ mô.
Chính phủ nhắc tới ảnh hưởng chu kỳ 10 năm là để dự phòng, chứ không phải xác định là để đối phó, khi mà chúng ta đã có kế hoạch dài hạn, ngắn hạn trong điều hành, tổ chức sản xuất.
Phó Thủ tướng yêu cầu các bộ, ngành và địa phương bám sát kịch bản để điều hành giá từ nay tới cuối năm.
Bộ Y tế ngay trong năm 2018 tiếp tục tổ chức đấu thầu ở Bộ Y tế, Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Để giảm giá các mặt hàng thuốc chữa bệnh, vật tư y tế theo các chỉ đạo trước đây của Ban chỉ đạo, kiến nghị với Chính phủ xây dựng nghị quyết cho thí điểm Bảo hiểm xã hội Việt Nam thực hiện đấu thầu vật tư thiết bị y tế do Bảo hiểm y tế chi trả.
Giao Bộ Tài chính làm trọng tài để Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam rà soát, tiếp tục điều chỉnh giá dịch vụ y tế trong thời gian tới.